Hoàng Su Phi đã trở thành điểm đến thú vị trên hành trình khám phá mảnh đất biên thùy, miền cực Bắc của Tổ quốc.
Như nhiều địa phương vùng cao khác, Hoàng Su Phì có nhiều lợi thế về điều kiện tự nhiên.
Thuận lợi cho việc phát triển du lịch.
Khoảng tháng 5 mùa nước đổ hoặc tháng 9 mùa lúa chín là thời điểm tuyệt đẹp để du khách có thể khám phá di sản ruộng bậc thang.
Một trong những niềm tự hào của người dân Hoàng Su Phì.
Lạc bước đến đây, du khách có dịp được đắm chìm vào không gian rộng lớn.
Bao la của trùng điệp những thửa ruộng bậc thang vắt trên sườn núi.
Ngoài những thuận lợi về tự nhiên, Hoàng Su Phi còn là không gian sinh hoạt của 12 đồng bào dân tộc thiểu số.
Với những nét văn hóa đặc sắc, đa dạng được bảo tồn và gìn giữ vẹn nguyên.
Tất cả đã khoác lên Hoàng Su Phì một vẻ đẹp hoang sơ, kỳ bí.
Đưa nơi đây trở thành một trong những điểm du lịch khám phá hấp dẫn.
Thu hút hàng nghìn lượt du khách tham quan mỗi năm.
Đối với Hoàng Su Phì thì cũng là một huyện có cái cảnh quan thiên nhiên rất là hùng vĩ.
Thứ hai là có di sản cấp quốc gia ruộng bậc thang.
Các di sản phi vật thể, rồi là đồng bào dân tộc.
Có 12 dân tộc cùng sinh sống, do đó nó tạo được cái tiềm năng thế mạnh rất là lớn trong vấn đề phát triển du lịch.
Chúng tôi cũng xác định vấn đề phát triển du lịch cộng đồng cũng là mũi nhọn để mà triển khai trên địa bàn.
Do đó chúng tôi cũng đã có ý thức và nhận thức được rằng.
Cái vấn đề bảo tồn và phát huy giá trị đó là rất cần thiết.
Một trong những điểm đến thú vị trên cuộc hành trình du lịch Hoàng Su Phì đó là xã Pờ Ly Ngài.
Nơi có hơn 95% đồng bào dân tộc Nùng sinh sống.
Vốn nổi tiếng với nghề chạm bạc truyền thống có từ lâu đời.
Cứ đến ngày chợ phiên, những người nghệ nhân ở Pli Ngài lại có dịp giao thương buôn bán.
Cùng đem những sản phẩm do chính mình tự sản xuất tới trao đổi.
Những chiếc vòng bạc sáng bóng được treo trên tay người phụ nữ.
Như làm ánh lên giá trị và niềm tự hào của bà con nơi đây.
Bên cạnh bản sắc văn hóa đa dạng, đặc trưng.
Xã Pờ Ly Ngài còn được tạo hóa ban tặng một hệ sinh thái phong phú.
Kỳ bí mà trong đó tiêu biểu nhất chính là hệ thống thác nước cách trung tâm xã chừng 3 cây số.
Những con thác ngày đêm tung bọt trắng xóa.
Tựa áng tóc mây bồng bềnh của người con gái xứ Nùng.
Chắc chắn sẽ làm lay động tâm hồn du khách nếu có dịp ghé qua.
Tại xã Pờ Ly Ngài, mỗi thác lớn lại có nhiều tầng.
Thác nhỏ tạo nên những bậc thang đẹp mắt.
Cứ vào khoảng tháng 5 mùa nước đổ.
Những sải thác nơi đây lại có lưu lượng nước nhiều.
Độ dốc lớn và chảy xiết như một bức tranh vừa kịch tính hiểm trở.
Vừa lãng mạn nên thơ.
Cũng nhờ vậy mà chỉ trong một thời gian ngắn.
Hệ thống thác nước Pli Ngài đã trở thành một trong những tiềm năng du lịch tiêu biểu nhất của huyện.
Có thể nói thác Pờ Ly Ngài là một trong ba con thác.
Đẹp nhất của huyện Hoàng Su Phì, tỉnh Hà Giang.
Ở đây nằm ở độ cao khoảng 1.200 m so với mặt nước biển.
Ở đây có hai con thác gần nhau với cảnh quan thiên nhiên ở đây là hết sức hoang sơ.
Có thể là một lợi thế để phát triển du lịch sinh thái về lâu dài.
Để thu hút du khách đến đây để trải nghiệm và tận hưởng không khí mát mẻ.
Cùng với khám phá cánh rừng nguyên sinh của xã Pờ Linh Hai.
Khác Peli Ngài với dáng vẻ hoang sơ đang chờ đợi du khách trải nghiệm khám phá.
Từ lâu, xã Bản Phùng đã là một trong những điểm du lịch nổi tiếng của Hoàng Su Phì.
Với vị trí gần biên giới, từ trung tâm thị trấn Vinh Quang.
du khách men theo một con đèo nhỏ dài gần ba mươi km vắt ngang núi sẽ đến được trung tâm xã bản phùng
Về sinh hoạt đời sống cộng đồng.
Từ bao đời nay.
Đồng bào dân tộc La Chí ở xã Bản Phùng.
Vẫn gìn giữ được nghề trồng bông.
Để may quần áo cho chính gia đình mình.
Như một sự tự tôn về làng nghề truyền thống dân tộc.
Người La Chí không mặc trang phục khác.
Họ chỉ mặc trang phục do chính dân tộc mình làm nên.
Nếu ai có dịp vào xã Bản Phùng.
Sẽ dễ dàng bắt gặp những nhóm chị em phụ nữ người La Chí ngồi bên khung cửi.
Từ những lợi thế đó.
Đảng bộ, chính quyền địa phương của huyện Hoàng Su Phì nói chung.
Và xã Bản Phùng nói riêng.
Đã xác định mục tiêu phát triển du lịch.
Là một trong những ngành kinh tế mũi nhọn trong những năm qua.
Mô hình du lịch cộng đồng.
Được chính quyền hướng dẫn tới từng bà con.
Để bà con biết cách làm chủ.
Phát triển những cơ sở của mình.
Phục vụ khách du lịch khám phá quê hương.
hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
thứ nhất là cái về hỗ trợ của tỉnh
Thì tỉnh cũng rất là quan tâm đầu tư để phát triển du lịch của.
Hoàng Su Phì nói chung và cũng như là.
Tại bản Phùng nói riêng.
Và ở lãnh đạo.
Ủy ban nhân dân xã thì cũng rất là tạo điều kiện giúp đỡ để mô hình này.
Phát triển hơn nữa.
Tôi thấy là du lịch cộng đồng là một cái.
Tiếp cận đến với bà con địa phương.
Và cũng có rất là nhiều người muốn thay đổi.
Về cái tư duy lối mòn cũ.
Mà muốn xây dựng và làm ăn kinh tế theo.
Mô hình homestay.
Thứ nhất là vừa tăng được thu nhập, cái thứ hai nữa là.
Cái nét văn hóa truyền thống của địa phương cũng được quảng bá hình ảnh ra ngoài.
Với những lợi thế vốn có của địa phương.
Đảng bộ, chính quyền Hoàng Su Phi xác định rõ.
Việc phát triển du lịch.
Chính là một trong những thế mạnh của mình.
Chính vì thế.
Trong những năm qua.
Đã có nhiều chính sách.
Chương trình hành động.
Hội thảo được triển khai.
Nhằm giáo dục, hỗ trợ.
Giúp đỡ người dân phát triển kinh tế du lịch.
Đồng thời cởi mở với những tổ chức.
Công ty về du lịch.
Để quảng bá tiềm năng của địa phương tới du khách trong và ngoài nước.
Để tận dụng tiềm năng du lịch sẵn có.
Các ngành chức năng huyện Hoàng Su Phi.
Luôn nêu cao tinh thần cởi mở.
Tích cực tìm kiếm các nguồn đầu tư.
Đưa du lịch trở thành nền kinh tế mũi nhọn.
Hỗ trợ đời sống người dân.
Hiện tại thì là các cái cộng đồng ở các cái địa phương mà nơi mà dự án đã xác định.
Là những điểm tiềm năng.
Thì họ đã bắt đầu có những cái khái niệm cơ bản về làm du lịch.
Và họ đã đầu tư.
Đầu tư ở đây là một phần hỗ trợ của dự án nhưng mà họ cũng tự bỏ tiền ra để đầu tư.
Cái điều đấy nó cũng cho thấy là bản thân họ cũng nhận thức được.
Các cái tiềm năng của chính bản thân họ và cũng.
Cũng chúng tôi gọi trong cái ngôn ngữ phát triển, chúng tôi gọi là.
Họ làm chủ.
Các cái sáng kiến của họ chứ không phải là phụ thuộc hoàn toàn vào bên ngoài.
Thì khi họ đã làm chủ rồi thì họ có ý thức rất là cao trong việc làm các cái dịch vụ du lịch.
Và họ ý thức trong cái việc giữ gìn cảnh quan, giữ gìn văn hóa để làm du lịch.
Thì chúng tôi đấy là những cái yếu tố ban đầu rất quan trọng đối với lại làm du lịch.
Các doanh nghiệp lữ hành cũng như các nhà đầu tư đã biết đến.
Thông qua các phương tiện thông tin đại chúng mà tìm đến.
Cơ hội đầu tư.
Cũng như là đưa khách du lịch đến với.
Của đồng bào dân tộc của huyện Hoàng Su Phì, cụ thể hơn là.
Chúng tôi đã thành lập được 4.
Làng văn hóa du lịch cộng đồng.
Với trên 10 homestay.
Để phục vụ cho khách.
Du lịch trong nước và nước ngoài.
Đáp ứng một phần đã đáp ứng được cái lượng du khách.
Trong thời gian tới đây thì chúng tôi tiếp tục tham mưu cho huyện để phát triển thêm những cái làng du lịch cộng đồng.
Và nâng cao những cái.
Chất lượng của các làng.
Ngoài ra thì.
Phát triển tham mưu cho huyện.
Mỗi một làng là.
Một sản phẩm.
Hoặc là mỗi một làng thì có nhiều sản phẩm du lịch.
Để bán cho khách du lịch trong thời gian tới.
Hình ảnh về ruộng bậc thang xã Pờ Ly Ngài.
Giữa lưng chừng trời của bản Phùng.
Xen lẫn những bản làng đơn sơ.
Cùng những đặc trưng văn hóa của đồng bào các dân tộc nơi đây.
Tất cả tạo nên một dáng vẻ vừa hùng vĩ.
Bao la, vừa mềm mại.
Quyến luyến bước chân của du khách đã từng ghé qua.
Với sự quan tâm và xây dựng của nhiều cơ quan, tổ chức.
Mong rằng tiềm năng du lịch của Hoàng Su Phì.
Sẽ tiếp tục phát triển.
Nhằm quảng bá và giới thiệu vẻ đẹp của mảnh đất vùng cao Hà Giang.